Một báo cáo vừa được chính phủ liên bang Australia công bố cho thấy chỉ 9,4% các chất thải nhựa được tái chế trong năm 2017 đến năm 2018, thấp hơn rất nhiều so với giai đoạn năm hai nghìn.
Báo cáo này cũng cho biết việc đạt mục tiêu quốc gia về tái chế hoặc phân hủy ít nhất 70% các loại bao bì nhựa của Australia vào năm 2025 sẽ đòi hỏi phải mở rộng đáng kể lĩnh vực tái chế nhựa trong nước từ mức hiện tại là 27.
Dự kiến chính phủ Australia sẽ tổ chức hội nghị quốc gia vào tháng 3 nhằm tìm giải pháp cho vấn đề rác thải nhựa đang ngày càng trở nên nổi cộm.
Theo kế hoạch bắt đầu từ năm 2021, Australia sẽ ngừng hoàn toàn hoạt động xuất khẩu rác thải nhựa ra nước ngoài. Trong khi đó, lượng nhựa sử dụng trong sinh hoạt và thương mại của nước này dự báo vẫn sẽ tăng lên gấp đôi trong 2 thập kỷ tới.